Đợt rét vừa qua được cho là đợt rét đậm rét hại kéo dài lâu nhất từ đầu mùa đông đến nay.
Tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận, bệnh nhân nhi nhập viện gia tăng đột biến.
Chủ yếu là các bệnh lý về đường hô hấp.
Đáng nói là nhiều ca đã có biến chứng nặng khi nhập viện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội.
Ho nhiều ngày nhưng gia đình chủ quan cho rằng cháu chỉ bị viêm họng thông thường do thời tiết.
Nên gia đình không đưa bệnh nhi này vào viện ngay.
Đến khi cháu sốt cao không hạ, ho liên tục và nôn trớ.
Bé Phạm Minh Phước được đưa vào khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn và phải nhập viện điều trị ngay vì viêm phổi.
Còn em bé này khi vào viện cũng trong tình trạng đã chớm viêm phổi.
Trước đó, gia đình chỉ cho em ở nhà và uống thuốc ho thông thường.
Khi thấy bé sổ mũi và sốt nhẹ.
Tiên là nó ho, xong rồi nó có nhiều những cái nước mũi nó chảy ra.
Thế rồi là nó ăn lôn, nó cứ ho một cái là nó lại ra cái dịch đờm cả mồm nữa.
Theo ghi nhận tại khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn, trong đợt rét hại kéo dài vừa rồi.
Số lượng bệnh nhân nhi nhập viện tăng đột biến.
Chủ yếu nhất là các bệnh lý về đường hô hấp và đối tượng là trẻ sơ sinh, trẻ bú mẹ.
Đáng nói, bệnh nhi nhập viện thường đã có biến chứng.
Trong đợt rét đậm vừa rồi thì tỷ lệ.
Bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân viêm phổi gia tăng đáng kể.
Tôi ước lượng khoảng 30-40%, trong đó rất nhiều bệnh nhân viêm phổi nặng.
Hiện tại thì có những bệnh nhân đang điều trị viêm phổi đến 2 tuần rồi.
Đáp ứng với kháng sinh cũng kém.
Do những trường hợp này đã được dùng kháng sinh nhiều ở nhà rồi.
Và đến viện thì trong tình trạng nó kháng thuốc nhiều.
Theo dự báo, sẽ còn nhiều đợt rét đậm rét hại trong thời gian tới.
Các cha mẹ cần hết sức lưu tâm.
Giữ ấm đủ đúng cho trẻ.
Khi thấy trẻ có dấu hiệu như dịch mũi xanh, sốt cao, ho nhiều.
Cần đưa trẻ đến bệnh viện để thăm khám, tránh để tình trạng bệnh trở nặng.